Số tiền phạm tội mà có, Huy sử dụng vào việc đánh bạc, mở đại lý vé số và tiêu xài cá nhân.
Mặc dù biết tiền do Huy phạm tội mà có nhưng Hưng vẫn giúp sức cho Huy sử dụng tài khoản của Hưng.
Để giao dịch hơn 1,6 tỷ đồng nhằm mục đích khấu trừ tiền huy cầm cố tài sản và lấy phí dịch vụ.
Hai đối tượng đi trên xe máy đã nổ súng vào nhà dân khiến nhiều lớp cửa bị thủng.
Công an thành phố Hải Dương đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương.
Truy tìm hai nghi phạm gây ra vụ việc trên.
Chị Đỗ Phương Thúy sinh năm 1986, địa chỉ tại ngõ 1C Hàn Giang, đường Bắc Sơn.
Phường Quang Trung, thành phố Hải Dương cho biết, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 27 tháng 2.
Có hai kẻ lạ mặt đi trên xe máy đã dùng súng bắn liên tiếp vào cửa nhà chị.
Thời điểm xảy ra sự việc, vợ chồng chị Thúy không có nhà, trong nhà có 6 người, chủ yếu là trẻ con.
Những phát đạn đã xuyên qua nhiều lớp cửa, xuyên thủng đầu xe máy.
Để lại nhiều lỗ trên tường trong nhà, rất may không ai bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chị Thúy đã trình báo lên công an thành phố Hải Dương.
Bốn đối tượng gồm Nguyễn Anh Khoa, Nguyễn Văn Thắng, Tấn Hoàng Vũ và Phạm Trung Nguyên.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận tin báo của người dân trú tại phường Tam Hiệp bị kẻ gian đột nhập trộm cắp nhiều tài sản.
Có tổng trị giá khoảng 450 triệu đồng.
Qua xác minh, ngày 7 tháng 3, cơ quan công an đã triệu tập 4 đối tượng trên.
Các đối tượng khai nhận lợi dụng sơ hở của chủ nhà đã đột nhập trộm cắp tài sản.
Mang đi bán lấy tiền chia nhau.
Các đối tượng đã giao nộp một phần tài sản chiếm đoạt cho cơ quan điều tra.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp, sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng.
Xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hà Trung.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Trí Trọng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Hòa Quang Nam.
Huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Và đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân.
Huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa, bị công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.